Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, vụ tai nạn giao thông khiến 8 người thương vong tại Sơn La đã khiến dư luận không khỏi bàng hoàng. Là một trong những nhân chứng sự việc, anh NLH, trú tại xã Tú Nang, vẫn nhớ như in.
Cảnh tượng sau khi xe tải lao vào sạp hàng ven quốc lộ 6. Nhân chứng kể phút hỗn loạn vụ tai nạn 8 người thương vong ở Sơn La.
Theo đó, nhà anh Hát gần hiện trường vụ tai nạn.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, anh đang ở trong nhà.
Anh Hát kể lại, đang nằm ngủ thì bất ngờ nghe thấy tiếng động lớn.
Khi chạy ra ngoài thì anh thấy cảnh tượng khó tin xảy ra trước mắt, gạch văng khắp nơi, người dưới gầm xe.
Theo anh Hát, cảnh tượng lúc vụ việc xảy ra rất hỗn loạn.
Anh chỉ biết chạy đến để hỗ trợ cứu người, đưa các nạn nhân ra khỏi gầm xe.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhắc đến vụ tai nạn, chị Quy, nhà gần nơi xảy ra vụ việc cho biết.
Sau khi xe tông vào nhà, người kêu cứu hò hét khắp nơi, có mấy người bị thương ở chân đau quá kêu rất lớn.
Theo chị Quy, người dân xung quanh khi đó đều chạy đến hô hào cứu người.
Còn tài xế xe đầu kéo nhìn trông không được tỉnh táo.
Chị Quy chia sẻ, may trên xe không có hàng, nếu xe chở nặng không biết hậu quả sẽ thế nào.
Trước đó vào khoảng 22 h 20 phút ngày 5 tháng 5.
Tại tuyến quốc lộ 6 đoạn qua huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Tài xế Nguyễn Mạnh Hà, 45 tuổi, trú tại thành phố Hòa Bình, điều khiển xe đầu kéo đã tông vào nhà dân.
Khiến một người tử vong, 7 người bị thương.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng kiểm tra nồng độ cồn với tài xế Hà, phát hiện vi phạm nồng độ cồn.
Tại cơ quan công an, tài xế khai nhận đã uống khoảng 10 chén rượu trước khi lái xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu đã ra lệnh bắt người khẩn cấp đối với Nguyễn Mạnh Hà để điều tra theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua trên địa bàn cả nước liên tiếp xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào rạng sáng ngày 11 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với đội tuần tra kiểm soát số 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã khám nghiệm hiện.
Trường điều tra nguyên nhân vụ va chạm kinh hoàng trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Theo nhiều hành khách kể lại, khi đang ngủ, họ bỗng choàng tỉnh khi nghe tiếng va đập mạnh và hãi hùng.
Khi thấy cảnh tượng một số người bị văng khỏi xe, rơi xuống đường.
Liên quan đến vụ tai nạn, cơ quan chức năng xác định 11 người trên xe khách thương vong.
Trong số đó, vợ chồng anh Cụt Văn S, 20 tuổi và chị Cụt Thị BH cùng chú huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An tử vong tại chỗ.
Báo cáo của cơ quan chức năng cho biết khoảng 19 h.
Tối ngày mười tháng 3, tài xế Lê Hát Quy sinh năm 1973, chú tỉnh Đắk Nông.
Điều khiển xe biển kiểm soát 51B 26149 chở theo 42 người chạy trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Theo hướng Quảng Trị và Đà Nẵng.
Khi đến km 58, đoạn qua thôn Sơn Quả, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xe khách xảy ra va chạm mạnh với xe biển kiểm soát 75C 01691 do anh Phan DT sinh năm 1986.
Chú thành phố Huế, dừng xe cùng chiều.
Sau cú va chạm, một số hành khách ngồi phần giữa và cuối xe bị văng khỏi cửa.
Rơi xuống mặt đường, trong đó có vợ chồng anh S.
Được biết trước thời điểm xảy ra tai nạn, xe tải biển kiểm soát 75C01691 bị nổ lốp.
Nên tài xế dừng xe để thay lốp thì xảy ra vụ việc.
Vụ tai nạn khiến vợ chồng anh Cụt Văn S và chị Cụt Thị BH tử vong.
9 hành khách bị thương được lực lượng chức năng hỗ trợ chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 cấp cứu.
Trong khi đó, những hành khách còn lại được Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với chủ xe.
Điều xe khác đến để tiếp tục hành trình.
May mắn thoát nạn, anh Kha Văn Bản, sinh năm 1980, chú tỉnh Nghệ An, chưa hết sợ hãi cho biết.
Sáng ngày 10 tháng 3, anh cùng nhiều người dân ở huyện Kỳ Sơn bắt xe khách vào các tỉnh Tây Nguyên.
Như Con Tum, Đắk Lắc để làm công nhân cạo mủ cao su.
Anh Bản chia sẻ, khi mọi người đang ngủ thì bỗng nghe thấy tiếng động mạnh.
Sau đó xe khách rung lắc, lúc này nhiều người trên xe bị hất văng ra đường luồng.
Lối đi lại trên xe khách và hàng loạt tiếng la ó thất thanh.
Choàng tỉnh và biết xe gặp tai nạn, mọi người rất hoang mang.
Là hành khách nằm dãy cuối xe bên cạnh đôi vợ chồng tử nạn.
Anh Cụt Văn Tuyền, 23 tuổi, chú xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn, vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại sự việc.
Theo anh Tuyền, anh cùng vợ chồng nạn nhân Cụt Văn S là người cùng xã và cùng nhau vào tỉnh Bình Phước.
Để cạo mủ cao su sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Khi đang nằm ngủ, anh Tuyên bỗng giật mình tỉnh giấc vì phần đuôi xe bị va đập rất mạnh.
Và tiếng mảnh vỡ kính rơi loảng xoảng.
Anh Tuyền nhớ lại, anh nghe tiếng la ó thất thanh của mọi người trong xe.
Bật người qua bên cạnh, anh S thấy một phần thân xe cùng cửa kính đã bị vỡ nát.
Vợ chồng anh S cùng hai người khác bị văng xuống mặt đường, nằm bất động.
Lúc đó cả xe khách nháo nhào, mọi người ai cũng hoảng sợ, bật dậy để chạy thoát ra khỏi chiếc xe gặp nạn.
Khi xuống khỏi xe, nhìn những người xung quanh nằm bất động trên mặt đường ai cũng bàng hoàng.
Sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Đi qua địa bàn huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế làm hai người tử vong.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến hiện trường.
Để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả và thăm hỏi hỗ trợ các nạn nhân.
Tại hiện trường, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo lực lượng chức năng điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, khẩn trương xử lý hiện trường để đảm bảo giao thông thông suốt.
Xử lý nhanh các thủ tục cần thiết để đưa các nạn nhân tử vong về với gia đình.
Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã hỗ trợ cho thân nhân nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.
Mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Đồng thời, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã đến thăm hỏi động viên 9 hành khách bị thương trong vụ tai nạn giao thông.
Tương tự tại Tuyên Quang, vụ tai nạn giao thông thảm khốc giữa xe container và ô tô khách lưu thông trên tuyến quốc lộ 2.
Đoạn qua huyện Yên Sơn khiến 5 người tử vong tại chỗ, 5 người bị thương cũng từng gây rúng động dư luận.
Chưa hết bàng hoàng sau vụ va chạm, anh Phan Văn Quỳ sinh năm.
Một nghìn 983, quê ở Hà Giang, tài xế xe khách biển kiểm soát 23F 23F58 kể lại sự việc.
Sự việc xảy ra vào lúc 1 giờ 30 phút ngày 5 tháng 3.
Thời điểm đó trên xe khách có tổng cộng 27 người với 24 hành khách.
Anh Phan Văn Quy cho biết, hàng chục năm hành nghề lái xe, đây là lần đầu anh trải qua khoảnh khắc kinh hoàng như vậy.
Lúc đó, xe tới khúc cua thì thấy xe container phóng nhanh rồi lấn sang làn đường của anh.
Dù anh đã đạp phanh nhưng không thể tránh được.
Toàn bộ sự việc diễn ra trong tích tắc, xe container tông trực diện rồi lật nghiêng, đè nát một nửa chiếc xe.
Cũng theo lái xe này, bản thân anh đến thời điểm nằm viện vẫn chưa hết sốc trước vụ tai nạn thương tâm.
Mọi chuyện diễn ra quá nhanh, không thể xử lý kịp.
Sau khi tai nạn, lái xe bị choáng, được lực lượng chức năng đưa vào bệnh viện.
Có cùng tâm trạng, chị Vũ Thanh Hòa sinh năm 2003, hành khách trên chuyến xe cho biết.
Thời điểm xảy ra tai nạn, các hành khách trên xe đang ngủ say.
Sau tiếng động lớn thì thấy hiện trường hỗn loạn.
Chị Hoa kể lại, chị bị cabin xe va vào người, may mắn chỉ chấn thương nhẹ ở vùng đầu.
Lúc đó chị cảm thấy rất sợ hãi.
Mọi người nhốn nháo tìm cách thoát ra ngoài.
Hơn 2 phần 3 chiếc xe khách bị biến dạng.
Sau khi ra ngoài, chị được đưa vào cấp cứu, sức khỏe dần ổn định.
Trao đổi về vụ việc, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Phương Bắc cho biết.
Sau khi nắm bắt thông tin vụ tai nạn, bệnh viện đã cử 6 xe cấp cứu cùng hơn 40 nhân viên đến hiện trường.
Có 23 bệnh nhân được đưa vào bệnh viện.
Đơn vị đã huy động toàn bộ nhân lực, trang thiết bị y tế để tiến hành cấp cứu.
Trước đó, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 1 giờ 30 phút.
Thời điểm trên, xe container chạy tuyến Hải Phòng Hà Giang mất lái, lật trúng xe khách chạy ngược chiều.
Vụ tai nạn khiến 5 người tử vong, nhiều người bị thương nặng.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra nhanh nồng độ cồn, chất ma túy với hai tài xế, không phát hiện vi phạm.
Theo người dân địa phương, đoạn đường xảy ra vụ tai nạn là điểm đen về an toàn giao thông, thường xuyên xảy ra va chạm giao thông.
Trở lại vụ tai nạn khiến 8 người thương vong ở Sơn La, hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân sự việc.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và.